Song vị chủ nhân sắp tới của Nhà Trắng mỗi lúc càng trở nên khó đoán định hơn.
Khi truyền thông Mỹ công bố những kết quả thăm dò trái ngược nhau.
Về hai ứng cử viên Donald Trump và Hillary Clinton.
Khảo sát của báo Washington Post và kênh truyền hình ABC News cho thấy.
Số người được hỏi sẵn sàng bỏ phiếu cho ứng cử viên tổng thống của Đảng Dân Chủ Hillary Clinton.
Cho ứng cử viên Đảng Cộng hòa Donald Trump.
Thăm dò của kênh Fox News cho biết bà Clinton dẫn trước ông Trump 2%.
Trong khi đó, khảo sát mới nhất của Los Angeles Times cho biết.
Ông Trump được 48% cử tri ủng hộ và giữ cách biệt với bà Hillary đến hơn 5%.
Kết quả tham khảo của Rasmussen Report lại cho rằng.
Hai ứng cử viên này ngang nhau, mỗi người được 44.
Trong khi đó, New York Times.
Công bố kết quả thăm dò tại 15 bang được coi là chiến địa.
Nơi hai ứng cử viên đang tranh giành quyết liệt sự ủng hộ của cử tri.
Thì có 10 bang bà Clinton đang tạm chiếm ưu thế và 5 bang đang ngả về phía ông Trump.
Tuy nhiên, trong số này, các bang Florida, Nevada và Ohio.
Những bang mang tính quyết định, tỷ lệ cách biệt của hai ứng cử viên lại rất ít.
Chỉ từ 0,9 đến 1,7%, do vậy tình thế có thể thay đổi vào phút chót.